Đến khuya ngày 1 tháng 10, người dân đi bằng xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Vẫn liên tục đổ về địa phận của tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an và các ngành chức năng đã tiến hành tổ chức test nhanh Covid 19.
Trước khi đưa những người này vào khu cách ly tập trung phòng dịch theo quy định.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 10, hơn 100 công dân của tỉnh Bạc Liêu đang mắc kẹt tại tỉnh Long An.
đã được lực lượng chức năng tiếp nhận và đưa vào khu cách ly tập trung.
Khu nhà ở sinh viên phường 1 thành phố Bạc Liêu để cách ly tập trung phòng bệnh COVID-19 theo quy định.
Đa số công dân trở về là người lao động bị mất việc, bị kẹt lại tp hcm.
Do ảnh hưởng dịch bệnh Covid 19 khi địa phương này thực hiện giãn cách xã hội kéo dài nhiều tháng qua.
Khi hay tin tp hcm sẽ nới lỏng các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh vào ngày 1 tháng 10.
Những người dân này đã tự rời khỏi tp hcm bằng xe gắn máy để về quê.
và kẹt tại trạm kiểm soát phòng chống dịch của tỉnh Long An.
Sau khi được cơ quan chức năng hỗ trợ tạo điều kiện đưa về đến tỉnh Bạc Liêu.
Tất cả người dân được đưa đi cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín theo đúng quy định.